hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
trong sáu giờ qua hà nội không phát hiện ca mắc covid mười chín mới
Tới hết ngày hôm qua, Hà Nội còn 29 điểm phong tỏa.
Trưa ngày 25 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết trong 6 giờ qua không phát hiện thêm ca mắc covid mười chín mới.
Trong ngày 24 tháng 9, trên địa bàn thành phố Hà Nội có thêm một điểm phong tỏa mới.
Như vậy, tính đến 18 h ngày 24 tháng 9, thành phố đang có 29 điểm phong tỏa.
Ngoài ra thì Hà Nội đang có 3.450 người cách ly y tế.
Trong đó có 2.234 người tại khu cách ly tập trung F1.
Và người về từ vùng dịch.
Bảy người tại khu cách ly tập trung do quân đội quản lý.
1.015 người cách ly tại khách sạn.
4 người tại khu cách ly dành cho tổ bay.
Cơ quan này cũng cho biết vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế công lập.
Và các đơn vị khám chữa bệnh ngoài công lập trực thuộc ngành.
Về việc điều chỉnh phân luồng xét nghiệm sàng lọc chẩn đoán sars cov hai.
Để trả kết quả xét nghiệm sớm cho các đối tượng.
Và chủ động phát hiện ca bệnh, chẩn đoán, thu dung và theo dõi điều trị.
Văn bản này thay thế cho văn bản 369 sit nvi ngày 16 tháng 8.
Do Sở Y tế ban hành về việc phân luồng xét nghiệm sàng lọc chẩn đoán SARS cov hai.
Sở Y tế yêu cầu CDC Hà Nội tham mưu về phương án nâng cao năng lực xét nghiệm.
Rt pcr của ngành y tế Hà Nội.
Đồng thời, nghiên cứu triển khai ngay các giải pháp ứng dụng công nghệ thông tin.
Để điều phối xét nghiệm, liên thông toàn bộ kết quả xét nghiệm.
Giữa đơn vị lấy mẫu, đơn vị làm xét nghiệm hướng tới cập nhật trực tiếp.
Vào hồ sơ sức khỏe của người được lấy mẫu.
Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm Phạm Đức Hải đưa ra thông tin trên.
Tại buổi họp báo định kỳ chiều ngày 24 tháng 9.
Theo đó, ngày 22 tháng 8, tp hcm có 340 ca tử vong.
Như vậy, sau một tháng, số ca tử vong đã giảm 200 ca trên một ngày.
Số bệnh nhân đang thở máy cũng có xu hướng giảm.
Cụ thể, ngày 19 tháng 9 có 2.342 trường hợp.
Ngày 22 tháng 9 còn 2.056 trường hợp.
Và giảm xuống 2 ba mươi bảy trường hợp trong ngày 23 tháng 9.
Trong ngày 23 tháng 9, tp hcm có 3 591 bệnh nhân nhập viện.
3.260 người xuất viện, 140 người tử vong.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine, ông Phạm Đức Hải cho hay.
Tính đến hết ngày 23 tháng 9, tp hcm đã tiêm được tổng số 9 068 788 mũi vaccine.
Tăng 86 512 mũi so với ngày 22 tháng 9.
Cùng thời điểm trên, tại Bệnh viện Giã chiến số một.
Tp hcm, có hàng ngàn f được xuất viện.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm, trưởng phòng kế hoạch cho biết.
Sau gần 3 tháng hoạt động, bệnh viện có 21 bệnh nhân covid mười chín nhập viện.
Đến nay đã có hơn 18 người xuất viện.
Mỗi ngày bệnh viện cho xuất viện trung bình từ 200 đến 400 bệnh nhân.
Có ngày hơn 600 người.
Bệnh viện giã chiến số 1 đang dẫn đầu về tổng số ca nhập viện.
Và xuất viện tại tp hcm.
Bệnh viện vẫn chưa ghi nhận ca tử vong, tỷ lệ nhân viên dương tính thấp.
Bác sĩ Tâm thông tin, đến nay, Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19.
thuộc Bệnh viện Việt Đức, đặt tại Bệnh viện Giã chiến số mười ba.
huyện Bình Chánh, tp hcm, là tuyến điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
và nguy kịch với quy mô 500 giường bệnh, đã điều trị cho gần 800 bệnh nhân nặng.
Và nguy kịch từ các bệnh viện tuyến dưới chuyển lên.
Trong đó có hơn 200 bệnh nhân đã xuất viện.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, hiện số ca nặng cần hỗ trợ hô hấp.
Và số ca tử vong đã có khuynh hướng giảm dần, tỷ lệ dương tính lại vùng đỏ và vùng cam.
Qua các đợt xét nghiệm đã giảm.
Việc tổ chức điều trị, chăm sóc f tại nhà là một chiến lược quan trọng.
Cho phòng chống dịch covid mười chín.
Theo HCDC, số bệnh nhân nặng hỗ trợ hô hấp ngày 22 tháng 9 giảm còn 7.220 bệnh nhân.
Ngày 23 tháng 9 còn 7.145 bệnh nhân và đến ngày 24 tháng 9 còn 6.689 bệnh nhân.
Số ca xuất viện tăng.
Ngày 22 tháng 9 có 3 258 người xuất viện, ngày 23 tháng 9 là 3 260 người.
Tổng số ca xuất viện đến thời điểm này là 183.471 người.
Sở Y tế tp hcm cho hay, sau gần 2 tháng triển khai thí điểm.
Mô hình chăm sóc và theo dõi sức khỏe tại nhà đối với người mắc covid mười chín.
Đã cho thấy những hiệu quả thiết thực.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm trình Ủy ban nhân dân tp hcm phương án phối hợp đón người lao động.
Công nhân, chuyên gia.
Trở lại làm việc nhằm từng bước khôi phục hoạt động kinh tế, đảm bảo an toàn.
Và thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Theo phương án đã được các sở ban ngành chức năng thống nhất.
Để người lao động trở lại tp hcm làm việc, các doanh nghiệp, hợp tác xã.
Phải có kế hoạch làm việc, có văn bản xác nhận hoặc gửi thông báo đến cơ quan chức năng.
Người lao động đã được tiêm vaccine mũi một đủ 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có xác nhận của cơ quan y tế, có xét nghiệm âm tính với SARS cov hai còn hiệu lực.
Theo quy định. Ngoài ra, người lao động phải được Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc thành phố.
Nơi cư trú cho phép di chuyển, các địa phương là vùng cam, vùng đỏ.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đối với đường sắt và đường hàng không, tp hcm sẽ thực hiện theo kế hoạch.
Phương án của Bộ Giao thông Vận tải nhằm đảm bảo yêu cầu an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Và phù hợp nhu cầu của các địa phương nơi đi và nơi đến.
Người lao động đi lại bằng đường bộ sẽ thực hiện theo ba phương thức.
Trong giai đoạn 1, từ mùng 1 tháng 10 đến 31 tháng 10.
Hồ Chí Minh sẽ triển khai vận chuyển bằng đường bộ theo các phương thức 1 và phương thức 2.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 trở đi, tp hcm thực hiện cả ba phương thức nêu trên.
Người lao động trở lại tp hcm khi mua vé và khi lên xe phải xuất trình bản chụp giấy đề nghị.
Kèm danh sách người lao động của đơn vị tiếp nhận người lao động.
Bản chính giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận đã tiêm vaccine mũi một được mười bốn ngày.
Hoặc giấy xác nhận là người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thông tin trên tại họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống COVID-19 chiều ngày 24 tháng 9.
Trước đây, có những thời điểm số F điều trị tại nhà vượt 90.000.
Tổng cộng, tích lũy tính đến ngày 23 tháng 9, thành phố ghi nhận 129.179 f.
Đã kết thúc thời gian cách ly tại nhà, 35.342 ca đang điều trị tại nhà.
Theo tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm, đây là con số thực F tại nhà.
Các trạm y tế lưu động đang theo dõi, quản lý, chăm sóc.
Nếu có ca trở nặng sẽ được chuyển tới bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Nhóm f này tự cách ly tại nhà 2 tuần theo quy định của Bộ Y tế.
Đến tuần thứ hai, nếu test nhanh kết quả âm tính, họ sẽ được kết thúc cách ly.
Nhóm F này không bao gồm số cách ly tại nhà 2 tuần sau khi kết thúc điều trị tại bệnh viện.
Chắc chắn từ đầu tháng 9 đến nay, số f tại nhà đang giảm.
Số ca mắc mới, ca nặng, ca tử vong cũng giảm.
Ca mắc mới sẽ giảm dần dẫn đến triệt tiêu, trong khi số ca xuất viện đang tăng dần.
Tránh văn phòng Sở Y tế nói.
Sở Y tế cũng từng đặt câu hỏi tại sao với các địa phương, lãnh đạo huyện Cần Giờ cho biết.
Còn những gia đình tứ đại đồng đường, nhà không có không gian riêng cho từng người cách ly.
Ở Củ Chi, ổ dịch đầu tiên phát hiện tại khu nhà trọ.
Điều kiện cách ly ở nhà trọ thì không đảm bảo, buộc phải tách ngay F ra khỏi khu vực nguy cơ rất cao.
Do đó hai địa phương này có tỷ lệ f điều trị cách ly tập trung cao.
Đường dây nóng của Sở Y tế cũng nhận một số phản ánh f hội đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
Nhưng vẫn bị yêu cầu phải đi cách ly tập trung.
Vì vậy, Sở Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục triển khai và tăng cường kiểm tra, giám sát.
Triển khai mô hình chăm sóc và theo dõi sức khỏe f tại nhà.
Khi tầm soát phát hiện một f, sau khi hướng dẫn và cung cấp gói thuốc điều trị.
Đáp ứng nguyện vọng của họ điều trị tại nhà nếu hội đủ điều kiện cách ly và chăm sóc.
Theo yêu cầu của Sở Y tế.
Tránh văn phòng Sở Y tế cũng nhận định, quản lý và điều trị f tại nhà là chủ trương lớn.
đúng đắn trong tình hình mới điều trị covid mười chín.
Mô hình này được Bộ Y tế đánh giá rất cao.
Các f tại nhà đã được chăm sóc toàn diện, hỗ trợ tốt nhất để khỏi covid mười chín nhanh nhất.
Đạt mục tiêu giảm tối đa tỷ lệ tử vong.
Văn phòng Chính phủ có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Yêu cầu các bộ ngành liên quan khẩn trương thống nhất một ứng dụng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó quy định rõ, người có áp xanh được di chuyển, người có áp vàng hạn chế di chuyển.
Và người có app đỏ thì không được di chuyển, ở nhà.
Theo đó, tại văn bản số 6837 VPCP KGVX, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông.
Khẩn trương thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 242 tb vpcp ngày 13 tháng 9 của Văn phòng Chính phủ.
Đồng thời, Bộ Thông tin Truyền thông chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế, Bộ Công an và các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu kỹ và thống nhất dùng chung một ứng dụng app cho nhân dân.
Trong đó quy định rõ, người có áp xanh được di chuyển, người có áp vàng hạn chế di chuyển.
Người có app đỏ thì không được di chuyển, tức là ở nhà.
Theo đó, thông báo số 242 TB VPCP trong thời gian sớm nhất phải có một ứng dụng.
Chính thức duy nhất, thuận tiện cho người dân sử dụng, đáp ứng được yêu cầu về thông tin.
Dữ liệu phục vụ công tác phòng chống dịch.
Khi triển khai ứng dụng mới, tất cả người dân đã khai báo thông tin trên các ứng dụng.
Do các bộ chỉ đạo xây dựng, triển khai trước đây sẽ phải được tự động cập nhật.
Chuyển sang ứng dụng mới, không bắt buộc người dân phải khai báo lại từ đầu.
Cũng theo thông báo này, các thông tin về sức khỏe, đi lại, tiếp xúc của người dân.
Được quản lý tập trung, thống nhất và chỉ phục vụ cho mục đích phòng chống dịch.
Bảo đảm an toàn thông tin, không được sử dụng vào bất kỳ mục đích nào khác.
Bộ Giao thông Vận tải có văn bản tiếp thu về tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Của năm lĩnh vực: đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Trong thời gian các địa phương nới lỏng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
So với dự thảo ban hành cách đây 2 ngày, ngày 22 tháng 9, đã có nhiều quy định mới.
Theo dự thảo mới, Bộ Giao thông Vận tải quy định không tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân đang cư trú tại địa phương hoặc địa bàn.
Đang thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, trừ các trường hợp được cấp có thẩm quyền cho phép.
Các cảng hàng không, ga đường sắt trên địa bàn, địa phương đang thực hiện chỉ thị số 16.
Được hoạt động và tiếp nhận hành khách để đi đến các địa phương khác không áp dụng chỉ thị số 16.
Tại các địa phương hoặc địa bàn đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số mười năm.
Chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ. Tổ chức vận tải hành khách theo mức độ hạn chế.
Tỷ lệ phần trăm phương tiện kinh doanh vận tải hành khách của từng phương thức vận tải.
Tại các địa phương hoặc địa bàn đang thực hiện mức độ bình thường mới.
Tổ chức vận tải hành khách hoạt động bình thường.
Đáng chú ý, tại dự thảo mới nhất, Bộ Giao thông Vận tải đã bỏ hai phương án quy định đối với hành khách.
Đồng thời bỏ quy định về tiêm vaccine.
Thay vào đó chỉ yêu cầu hành khách khi đi trên phương tiện vận tải đi đến địa phương hoặc địa bàn.
Đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 15, chỉ thị số 19, phải thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, đồng thời khai báo trên địa chỉ.
Sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn thực hiện quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người tham gia giao thông theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với đơn vị kinh doanh vận tải, yêu cầu xét nghiệm sars cov hai định kỳ 14 ngày một lần.
Cho lái xe và nhân viên phục vụ trên xe.
Ngoài ra lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải đáp ứng một trong các tiêu chí.
Đã tiêm đủ liều vaccine, trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Tính đến thời điểm đi trên phương tiện, có chứng nhận tiêm chủng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng đủ liều của cơ sở tiêm chủng.
Người đã mắc và khỏi bệnh covid mười chín có giấy xác nhận khỏi bệnh không quá 6 tháng.
Tính đến thời điểm đi trên phương tiện của ngành y tế theo quy định.
Người có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai theo phương pháp rt pcr.
Hoặc test nhanh kháng nguyên, được thực hiện trong vòng 72 giờ kể từ khi nhận kết quả.
Trường hợp Bộ Y tế ban hành quy định mới về phòng chống dịch COVID mười chín đối với lái xe.
Và nhân viên phục vụ trên xe thì thực hiện theo quy định mới của Bộ Y tế.
Về tần suất khai thác vận tải hành khách đường bộ bằng xe ô tô, dự thảo của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định đối với vận tải hành khách theo tuyến cố định nội tỉnh, xe buýt, taxi, hợp đồng, du lịch.
Không được trở quá 50 số người được phép chở cho đến khi thực hiện trạng thái bình thường mới.
Trừ xe hợp đồng vận chuyển học sinh, sinh viên.
Thưa quý vị, vừa qua, Cần Thơ là địa phương cuối cùng ở đồng bằng sông Cửu Long công bố áp dụng.
Chỉ thị 15 trên phần lớn địa bàn. Như vậy, sau nhiều tháng căng thẳng chống dịch, đồng bằng sông Cửu Long.
Xem như kiểm soát được dịch để bắt đầu từng bước bình thường mới. Tuy nhiên, vẫn có những ý kiến cho rằng.
Cần có sự liên kết mạnh mẽ hơn để có thể làm được cả hai việc này, chứ không thể chống dịch mỗi nơi một kiểu.
Dù đã áp dụng chỉ thị 15 để giảm bớt việc giãn cách tối đa, nhưng ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đang có những cách làm khác nhau. Tại Vĩnh Long, sau khi áp dụng chỉ thị 15, tỉnh này có thêm quy định.
Buộc tất cả người dân không được tự ý ra khỏi tỉnh, nếu cần thiết phải được Chủ tịch Ubnd tỉnh cho phép.
Đồng thời tất cả người dân khi về lại tỉnh Vĩnh Long cũng phải chấp hành cách ly y tế tập trung 14 ngày.
Chi phí tự chi trả. Riêng các trường hợp đặc biệt như công nhân đổi ca, chăm sóc người bệnh già, phụ nữ có thai.
Trẻ em, khi về tỉnh phải có giấy xét nghiệm âm tính còn thời hạn 24 giờ, có xác nhận tiêm hai mũi vaccine.
Thì theo dõi sức khỏe tại địa phương 7 ngày. Thậm chí, dù cho phép người dân di chuyển liên vùng xanh.
Nhưng hiện Vĩnh Long cũng có thêm quy định tất cả người dân, công nhân, người lao động buộc phải xin giấy đi đường.
Khi di chuyển từ huyện vùng xanh này sang huyện vùng xanh khác.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết, tỉnh thực hiện như vậy là làm từng bước, nếu không sẽ vỡ trận.
Tuy nhiên, vị lãnh đạo cho hay tỉnh sẽ nghiên cứu để thuận tiện nhất cho người dân.
Hiện tại Cần Thơ chỉ còn 9 phường của hai quận Ninh Kiều và Cái Răng còn áp dụng chỉ thị 16.
Trên nhiều tuyến đường khác của quận Ninh Kiều và Bình Thủy, ngày đầu thực hiện chỉ thị 15.
Người dân, người buôn bán, kể cả sản xuất kinh doanh vẫn còn rất thận trọng.
Vì chưa được hướng dẫn lộ trình thực hiện thế nào, cho phép hoạt động đến đâu.
Ông Trần Ngọc Tam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre cho rằng.
Nhiệm vụ quan trọng hiện nay là bảo vệ và giữ vững vùng xanh, đẩy nhanh tiêm vaccine và phục hồi, phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, ông Tam cũng lưu ý rằng nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn tỉnh luôn thường trực.
Do đó mặc dù áp dụng biện pháp phòng dịch nào thì tỉnh vẫn tiếp tục tuyên truyền.
Vận động người dân hết sức cảnh giác để bảo vệ vùng xanh.
Ông Bùi Quốc Nam, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Sở đang bàn cùng với nhiều sở ngành liên quan để ra quy định về việc đi lại phục vụ việc mở rộng sản xuất.
Phát triển kinh tế của tỉnh sau khi nhiều địa phương trong vùng nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Thưa quý vị, vừa qua, một clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh ba người dân.
xô xát với hai nhân viên y tế tại một con hẻm trên địa bàn tp hcm.
Sự việc đang được Công an quận 8 xác minh xử lý.
Theo đó vào khoảng 9 giờ 30 ngày 24 tháng 9, tổ công tác lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín của phường 4, quận.
Tám, thực hiện nhiệm vụ tại tổ dân phố 9, vùng vàng, giai đoạn 4, lấy mẫu lần 2 cho 60 hộ.
Theo hình thức xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn cho mẫu đại diện hộ gia đình.
Tổ lấy mẫu phường 4 phối hợp với tổ trưởng tổ dân phố là bà Nguyễn Thị Hồng Minh.
Tiến hành phát que test và phiếu ghi thông tin.
Mời đại diện hộ gia đình tập trung tại khu vực trước số nhà 618 trên 18 Phạm Thế Hiển.
Để tổ chức lấy mẫu đối với các trường hợp không tự lấy mẫu và đề nghị nhân viên y tế hỗ trợ lấy mẫu.
Đến 10 giờ 15 cùng ngày, 59 hộ dân đã được tổ công tác hỗ trợ lấy mẫu xong.
Chỉ còn trường hợp nhà dân tại địa chỉ 580/14 Phạm Thế Hiển đến sau cùng và đề nghị lấy bộ test về tự thực hiện.
Đội tình nguyện có trao đổi sẽ hỗ trợ lấy mẫu hoặc gia đình tự thực hiện và báo lại kết quả với tổ trường.
Tuy nhiên, sau đó tranh cãi đã xảy ra khi lực lượng tình nguyện lấy xe máy di chuyển qua khu vực khác.
Thì một người trong gia đình này kéo ngã. Sau đó xảy ra sự việc như trong clip đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Theo Ủy ban nhân dân phường 4, trong số các que test đã lấy mẫu có hai mẫu nghi ngờ mắc covid mười chín.
Bị các đối tượng quá khích ném vào người của hai tình nguyện viên.
Ngoài ra, các đối tượng này còn xé khẩu trang, đồ bảo hộ của các tình nguyện viên và khẩu trang của tổ trưởng tổ dân phố 9.
Sau khi xảy ra sự việc, công an phường 4 đã mời các bên về trụ sở để làm việc.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 phối hợp với công an phường 4 tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.